các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sáp nến rót lên để lấp đầy các khoảng trống. Các khúc gỗ sau đó được đóng nắp và ngụy trang như một cây gỗ bình thường. Các đơn vị chức năng đã phối hợp khám xét, phát hiện toàn bộ lô hàng nhập lậu gồm 2 container có 594,7 kg ngà nghi là ngà voi và 277 kg vảy động vật nghi là vảy tê tê. Hiện các lực lượng vẫn đang tiếp tục kiểm tra làm rõ vụ việc. Một vụ vận chuyển tiền giả với số lượng lớn tại địa phận huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn vừa bị phát hiện bắt giữ.
Tăng vật thu giữ là 600 triệu đồng tiền Việt Nam giả với nhiều series trùng nhau.
Vào hồi 15 h ngày hôm qua 22 tháng 10, tại khu vực mốc 1107 thuộc địa phận huyện Cao Lộc.
Lực lượng bộ đội biên phòng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị phối hợp với lực lượng phòng phòng chống ma túy.
Và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Lạng Sơn bắt quả tang đối tượng Nguyễn Đăng Tùng.
Sinh năm 1984, trú tại xã Việt Hùng, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Đang có hành vi vượt biên vận chuyển trái phép số lượng lớn tiền giả Việt Nam đồng từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Qua kiểm đếm thực tế, trong túi xách của đối tượng mang theo có tổng số 2.500 tờ tiền giả, loại mệnh giá 200.000 đồng.
Và 200 tờ loại mệnh giá 500.000 đồng. Tổng số gồm 600 triệu đồng Việt Nam giả với nhiều series trùng nhau.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi cố ý gây thương tích, đối tượng Nguyễn Văn Quyết trú tại phường 12 thành phố Vũng Tàu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu khởi tố và bắt tạm giam.
Do có mâu thuẫn từ trước với anh Nguyễn Tùng Anh chú cùng địa phương, tối ngày 31 tháng 8.
Quyết gọi điện thoại cho anh Tùng Anh và hẹn gặp nhau tại khu vực ngã tư đường Phước Thắng, phường 12 để nói chuyện.
Khoảng 21 giờ cùng ngày, Quyết rủ thêm nhóm bạn hơn 10 đối tượng mang theo hung khí để gặp Tùng Anh và Nguyễn Tuấn Anh.
Anh ruột của Tùng Anh, để giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát, Quyết và bạn tên Xích đã dùng kiếm tự chế và dao chém vào đầu Tùng Anh.
Thấy em trai bị chém, Tuấn Anh chạy vào để ngăn cản cũng bị nhóm của Quyết chém nhiều nhát vào đầu, lưng và chân.
Tùng Anh và Tuấn Anh bỏ chạy nhưng bị nhóm của Quyết đuổi theo chém tiếp và dùng xe máy đâm thẳng vào người.
Sau khi gây án, Quyết và đồng bọn bỏ trốn. Đến ngày 21 tháng 10, Quyết ra cơ quan công an đầu thú.
Qua giám định thương tích, Tùng Anh bị thương tổn 37% và Tuấn Anh bị thương tổn 54% sức khỏe.
Liên quan đến vụ người đàn ông bị chém gần đứt lìa tay trên phố xảy ra ở đường Đinh Tiên Hoàng.
Quận Bình Thạnh, tp Hcm vào chiều ngày 21 tháng 10 vừa qua.
Thông tin ban đầu, lực lượng chức năng đã khoanh vùng được nhóm nghi can gây án và đang khẩn trương truy bắt.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 16 h 30 chiều ngày 21 tháng 10.
Nạn nhân là ông Nguyễn Đỗ Thanh Bình, 41 tuổi, ngụ quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Thời điểm trên, ông Bình điều khiển xe máy lưu thông trên đường Đinh Tiên Hoàng hướng từ Cầu Bông về chợ Bà Chiểu.
Khi vừa qua cầu Bông thì ông Bình bị hai người lạ mặt đi xe máy từ phía sau, dùng hung khí chém gần đứt lìa cánh tay.
Ngay sau khi gây án, hai đối tượng lên xe tẩu thoát khỏi hiện trường.
Trong quá trình bỏ chạy, hai đối tượng để xảy ra va chạm với người đi đường nên vứt xe lại tẩu thoát.
Lực lượng công an ngay lập tức vào cuộc điều tra và đã thu giữ tại hiện trường một xe gắn máy và một ba lô mà nhóm nghi can vứt lại khi tẩu thoát.
Trong ba lô có một máy ảnh, một số dụng cụ tài sản khác và một mã tấu tự chế.
Trong diễn biến có liên quan, đêm ngày 21 tháng 10, nạn nhân Nguyễn Đỗ Thanh Bình sinh năm 1975, ngụ đường Nguyễn Thị Nghĩa, quận phường Bến Thành, quận 1.
Đã được các y bác sĩ Bệnh viện Nhân dân Gia Định, quận Bình Thạnh phẫu thuật và nối liền cánh tay phải bị đứt lìa.
Đến trưa ngày hôm qua 22 tháng 10, lực lượng công an quận Bình Thạnh đã vào bệnh viện lấy lời khai bước đầu của ông Bình.
Một vụ giết người xảy ra trên địa bàn quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vào trung tuần tháng 10 đã gây xôn xao và hoang mang trong dư luận.
Khi hung thủ ra tay sát hại nạn nhân một cách dã man.
Ngay lập tức, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng và Công an quận Sơn Trà cùng các đơn vị chức năng đã vào cuộc xác minh làm rõ.
Và chỉ chưa đầy 8 tiếng sau, hung thủ đã bị bắt giữ.
Hiện trường thuộc khu vực bãi tắm Mân Thái, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Và đây là những dấu vết và các tăng vật tại hiện trường.
Nạn nhân được xác định là ông Trần Văn Bang, 51 tuổi, trú tại quận Sơn Trà, nhân viên bảo vệ bãi tắm Mân Thái.
Cơ quan cảnh sát điều tra nhận định đây không phải là vụ giết người cướp của mà do một nguyên nhân khác.
Các trinh sát đã lần theo manh mối những đối tượng từng có quan hệ với nạn nhân.
Hoặc các đối tượng thường xuyên tụ tập gây dối tại khu vực này.

cảnh sát hình sự công an thành phố đà nẵng đã bắt giữ lê tấn tài

Tại cơ quan công an, đối tượng thú nhận hành vi phạm tội của mình.
Theo đó, Tài đã nhiều lần đến khu vực bãi tắm Mân Thái và có quen với nạn nhân.
Vào tối 14 tháng 10, khi thấy ông Bang đốt giấy ngoài biển, lại lầm tưởng là đang xúc phạm với mình.
Nên Tài đã đến gây gổ và ra tay sát hại rất dã man.
Quá trình làm việc, Tài có biểu hiện ngáo đá, đôi lúc khai báo hoang tưởng.
Lúc thực hiện việc bắt giữ Tài thì đối tượng đó có những biểu hiện là chống đối quyết liệt với cơ quan điều tra.
Với lực lượng truy bắt. Và đồng thời khi tôi đang dẫn giải áp giải đối tượng về cơ quan điều tra.

Chiến công này của lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã đang khẳng định quyết tâm sẽ đấu tranh tới cùng với các loại tội phạm vì sự bình yên của người dân.
Liên quan đến vụ bé gái 4 tháng tuổi bị đưa từ thành phố Hồ Chí Minh ra Bắc Giang bán, Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã bắt giữ thêm một đối tượng trong đường dây buôn bán trẻ em liên tỉnh là Ngô Thị Thủy, sinh năm 1970, trú tại xã Thanh Vân, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Thủy được xác định là một trong những mắt xích quan trọng trong đường dây buôn bán trẻ em liên tỉnh.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 17 tháng 10, từ tin báo của quần chúng, Công an huyện Diễn Châu triển khai lực lượng và đón lõng trên quốc lộ 1A, yêu cầu kiểm tra một xe khách chạy theo hướng Nam Bắc qua địa bàn huyện Diễn Châu.
Tổ công tác của công an huyện Diễn Châu đã phát hiện đối tượng Nguyễn Hà Giang San ở huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai, bế theo một bé gái 4 tháng tuổi có biểu hiện nghi vấn.
Tại cơ quan điều tra, Sang khai nhận đã được một đối tượng thuê đưa cháu bé này từ thành phố Hồ Chí Minh ra tỉnh Bắc Giang, bàn giao cho một đối tượng trong đường dây mua bán trẻ em.
Tiếp tục khai thác, đối tượng Sang khai nhận đây là lần thứ 5 nhận tiền để đưa trẻ em từ các tỉnh phía Nam ra Bắc Giang rồi bàn giao cho các đối tượng buôn bán trẻ em.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, trong những năm qua, cùng với sự phát triển của nền kinh tế thị trường, do nhiều nguyên nhân, tình hình tội phạm đang có nhiều diễn biến phức tạp và có xu hướng gia tăng.
Nhất là tội phạm xâm hại tình dục trẻ em. Tại tỉnh Đồng Tháp đã xảy ra vụ việc gây phẫn uất trong dư luận xã hội và để lại nhiều thương tổn cho người bị hại.
Đây là đối tượng Nguyễn Xuân Thiện, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp khởi tố với hành vi hiếp dâm trẻ em.
Theo lời khai của Thiện, khoảng tháng 9 năm 2015, Thiện sử dụng mạng xã hội Zalo trên điện thoại di động và làm quen với một cô gái ở huyện Tân Hồng.
Sau đó cả hai nhiều lần hẹn gặp nhau tại nhà trọ. Mọi chuyện chỉ vỡ lở khi gia đình cô gái trình báo cơ quan công an về hành vi xâm hại tình dục của Thiện, bởi con gái của họ chưa tròn 13 tuổi.
Hai cô bé này cũng là nạn nhân bị xâm hại tình dục mà công an huyện Đồng Tháp, tỉnh Đồng Tháp vừa tụ lý điều tra.
Hai vụ việc khác nhau nhưng có điểm chung là các em đều bỏ học giữa chừng và phải lao động sớm, sống xa gia đình, thiếu sự quản lý bảo vệ của cha mẹ.
Nên các em khó tránh khỏi những bỡ ngỡ trong cuộc sống và dễ bị các đối tượng.
Hại. Hầu hết tất cả các cái vụ là xâm hại tình dục đối với trẻ em thường có cái mối quan hệ yêu đương và hẹn hò, rồi dẫn đến vào nhà trọ, khách sạn quan hệ tình dục với nhau.
Sau đó vì bị cha mẹ tra hỏi hoặc là các đoàn thể phát hiện thì tố cáo đến cơ quan công an hoặc là những cái cơ quan chức năng để là đề nghị làm rõ.
Thì trong cái thời gian vừa.
Và nhiều vụ xảy ra là gần cả năm mới tố cáo, do đó rất là khó khăn trong quá trình là điều tra làm rõ đối với những cái vụ xâm hại tình dục như vậy.
Theo thống kê của Công an tỉnh Đồng Tháp, hàng năm địa bàn tỉnh xảy ra hàng chục vụ xâm hại trẻ em, trong đó xâm hại tình dục chiếm tỷ lệ cao nhất hơn 90%.
Các vụ xâm hại tình dục trẻ em chủ yếu là các hành vi như hiếp dâm trẻ em, giao cấu với trẻ em, dâm ô với trẻ em.
Tội phạm xâm hại tình dục trẻ em trên địa bàn tỉnh biến động qua từng năm.
So với những năm trước.
Số vụ việc tuy có chiều hướng giảm nhưng vẫn còn nhiều điều đáng lo ngại.
Tôi cũng mong muốn là gia đình coi các em là người bị hại.
Và gia đình cần phải là tăng cường cái thời gian để mà trao đổi, chia sẻ, thông cảm với cái nỗi đau của.
Đồng thời thì gia đình cũng nên mạnh dạn khi trao đổi chia sẻ được vấn đề đối tượng là ai như thế nào thì cũng phải nên báo cáo với ngành chức năng liền.
Chứ không phải để đợi là cái thời gian nó xảy ra vài ba tháng rồi mới là báo cáo.
Thì vấn đề đó rất là khó cho ngành chức năng khi xử lý cái chuyện vụ gì.
Việc xử lý nghiêm minh những đối tượng gây ra tội ác đối với trẻ em là cần thiết.
Tuy nhiên điều này cũng không thể bù lại những mất mát, tổn thương mà các em cùng gia đình phải gánh chịu.
Hãy bảo vệ trẻ em trước những hành vi xâm hại, nhất là xâm hại tình dục.
Đừng để các em trượt dài trong những nỗi lo sợ và đau khổ.
Đây là trách nhiệm chung của các ngành chức năng, gia đình và cộng đồng xã hội.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 23 tháng 10.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ từ ngày 24 đến ngày 26, mây thay đổi đến nhiều mây, ban ngày trời nắng khô.
Chiều tối và đêm có thể xuất hiện mưa rào rải rác với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ từ 21 đến 32 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ vẫn còn chịu ảnh hưởng của trường gió Tây Bắc khô kết hợp với đới gió Đông Nam ẩm.
Nên mưa rào vẫn xảy ra tại các tỉnh đồng bằng và ven biển vào lúc chiều tối.
Ban ngày mưa không nhiều, đôi lúc có nắng nhẹ, nên nhiệt độ cao nhất ngày không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Dọc khu vực Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong thời đoạn tới cũng tương tự như tại Bắc Bộ.
Chịu ảnh hưởng của trường gió đông nam nên về đêm và sáng.
Mưa rào xuất hiện tại các tỉnh ven biển, cùng với đó là nền nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ.
Ngày đêm giao động từ 23 đến 32 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trời nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rào nhẹ.
Chủ yếu xảy ra tại các tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Sau đó do rãnh áp thấp được thiết lập vắt ngang qua khu vực nên mưa tăng hơn nên nhiệt độ giảm nhẹ.
Khu vực Tây Nguyên 3 ngày tới trời mây thay đổi, ngày.
Nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình, chiều tối có mưa rào và dông rải rác, có nơi mưa to đến rất to.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh, nhiệt độ giao động từ 20 đến 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trong ngày hôm nay và 1 đến 2 ngày sắp tới, về chiều tối.
Mưa rông vẫn xuất hiện đều đặn trên khu vực, có những điểm có mưa vừa, thậm chí là mưa to và rông.
Từ ngày 26, với sự lấn vào của áp cao khô nóng, mưa nhanh chóng giảm xuống diện vài nơi.
Ngày có nắng nhiều hơn, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
bản tin một trăm mười ba cập nhật của truyền hình công an nhân dân đến đây là hết
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.